Thưa quý vị, giấu gần 12.000 viên ma túy trong người nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Nhưng hai thanh niên trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều gói ma túy được đựng trong túi ni lông màu trắng.
Bên ngoài có ký hiệu chữ A được các đối tượng dùng băng keo dán quanh vùng bụng.
Qua khám xét nhanh, công an phát hiện gần 12 viên nén là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được hai đối tượng cất giấu trong người.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.